Bộ trưởng Kinh tế Đức nhận định Liên minh châu Âu EU vẫn có thể đạt được thỏa thuận về lệnh cấm vận đối với dầu mỏ của Nga trong những ngày tới.
Hoặc tìm kiếm các công cụ khác trong trường hợp không đạt được nhất trí.
Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất lệnh cấm vận đối với dầu mỏ của Nga sau khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Cho đến nay, các cuộc thảo luận về vấn đề này vẫn chưa đạt được đột phá do sự phản đối của Hungary.
Bộ trưởng Kinh tế Đức cho rằng tất cả các nước thành viên EU phải giảm sự phụ thuộc vào dầu mỏ, bao gồm cả Hungary.
Nếu coi đây là cơ sở cho các cuộc thảo luận thì việc đạt được thỏa thuận hoàn toàn khả thi.
Dự kiến cuộc họp tiếp theo của Hội đồng châu Âu sẽ diễn ra trong 5 ngày tới.
Lệnh cấm vận được Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC thúc đẩy nhằm giảm sự phụ thuộc của các nước EU đối với nguồn cung khí đốt và dầu mỏ từ Nga.
Lệnh cấm vận này được coi là biện pháp trừng phạt quan trọng nhất trong gói trừng phạt thứ 6 của EU áp đặt với Nga.